Xin chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với thông tin cập nhật mới nhất về tình hình dịch COVID-19 trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Quý vị thân mến, Ủy ban nhân dân phường Phú Đô, Nam Từ Liêm, Hà Nội đã thiết lập các chốt kiểm soát người ra vào địa bàn. Do lượng người tập trung quét mã QR sáng 18 tháng 11 đông đã gây nên cảnh ùn ứ, tắc nghẽn giao thông.
Ngay sau đây xin mời quý vị cùng chúng tôi theo dõi bức tranh toàn cảnh về công tác chống dịch tại vùng Phú Đô.
Theo ghi nhận, tại các lối ra chính trên địa bàn phường Phú Đô đã được lực lượng chức năng thiết lập chốt kiểm soát người ra vào địa bàn phường.
Các lối đi khác tiếp giáp với đường Lê Quang Đạo, Châu Văn Liêm đều được rào cứng để người dân không lưu thông qua lại.
Cụ thể, tại số 6 Lê Quang Đạo, lực lượng chức năng dựng nhiều barrier, phân thành hai luồng để kiểm soát người ra vào địa bàn phường.
Tất cả người dân qua chốt đều được yêu cầu quét mã qr.
Để quản lý, trường hợp có ghi nhận có ca nghi nhiễm, cơ quan chức năng sẽ tiến hành truy vết nhanh chóng.
Để tiện lợi cho người dân khai báo y tế, Công an phường Phú Đô đã dán hàng chục mã QR tại các điểm kiểm soát.
Sáng nay, tại cổng làng Phú Đô, phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, hàng trăm người dân chen chân quét mã QR khai báo y tế.
Tuy nhiên, nhiều người dân vẫn lúng túng khi được yêu cầu quét mã qr.
Nhiều người chưa cài đặt ứng dụng pc covid là ứng dụng chống dịch thống nhất sử dụng trên toàn quốc để sử dụng nên việc khai báo y tế mất nhiều thời gian hơn.
Bên cạnh đó, nhiều người dù có mang theo điện thoại thông minh nhưng lại không có mạng kết nối di động 3G, 4G để quét mã QR.
Một cán bộ phường Phú Đô cho biết, do địa bàn phường thuộc vùng đỏ nên việc yêu cầu người dân quét mã để dễ dàng cho việc truy vết.
Bên cạnh đó, khi khai báo y tế qua chốt, dữ liệu về thời gian, địa điểm của người dân sẽ được lưu lại khi đến địa điểm khác.
Tương tự, tại các ngõ 54 Lê Quang Đạo và cổng làng trên đường Châu Văn Liêm, lực lượng chức năng cũng kiểm soát chặt chẽ người ra vào.
Ông Vũ Tiến Lợi, 62 tuổi, tổ 2 phường Phú Đô cho hay, để được di chuyển ra ngoài địa bàn phường, tất cả người dân ở Phú Đô đều phải quét mã QR, khai báo y tế.
Phường Phú Đô hiện là khu vực duy nhất tại thủ đô có cấp độ dịch mức.

Ổ dịch này ghi nhận từ ngày mùng 4 và mùng 5 tháng 11 thông qua xét nghiệm những người biểu hiện ho sốt, đến nay đã phát hiện 233 ca covid mười chín.
Chính quyền địa phương đang phong tỏa cứng 14 ngày đối với 1.352 nhân khẩu của 288 hộ gia đình thuộc tổ dân phố số 1, số 5 và số.
Cư trú tại tổ dân phố số 2, tuy không thuộc khu vực phong tỏa cứng, song ông Lợi vẫn phải quét mã QR khi có nhu cầu di chuyển ra khỏi địa bàn phường.
Loay hoay một lúc với chiếc điện thoại mà không quét được mã QR, ông Lợi rút căn cước công dân xin đi xong không được giải quyết.
Ông Lợi sau đó phải nhờ người cai giúp app lên điện thoại.
Tôi chấp hành theo yêu cầu của cơ quan chức năng, nhưng thấy việc quét mã qr này khá bất tiện.
Có thể linh hoạt nhiều biện pháp khác mà vẫn quản lý được người ra vào, ông Lợi nói.
Từ phía trong phường Phú Đô đi ra và phải dừng xe khi thấy tắc đường, anh Nguyễn Gia Nguyên, tổ 2 Phú Đô.
Đứng nhìn ngó một hồi mới biết phải quét mã QR.
Tôi ra đây thấy khá đông người, phường lại đang dịch covid mười chín nên rất lo lắng, anh Nguyên nói.
Tại cổng ra vào làng Phú Đô, lực lượng chức năng liên tục quan sát các màn hình điện thoại.
Người nào chưa khai báo y tế và chưa quét mã QR đều bị yêu cầu quay xe.
Lãnh đạo phường dùng loa liên tục kêu gọi mọi người quét mã nhanh để di chuyển, tránh việc tập trung đông người.
Dọc trục đường chính, chính quyền cho dán hàng chục tờ giấy in mã QR phục vụ việc khai báo y tế.
tuy nhiên do không có tờ giấy tổng đồng không có tờ giấy
Không nhận được thông báo từ trước, nhiều người dân lúng túng, mất nhiều thời gian thao tác trên điện thoại.
Khiến dòng phương tiện ùn tắc kéo dài.
Ông Lê Văn Trừ, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Phú Đô cho biết.
Phương thiết lập các chốt kiểm soát người ra vào địa bàn từ 6 giờ sáng ngày 18 tháng 11.
Ngoài điểm chốt ở cổng làng phía đường Châu Văn Liêm, phường còn cử lực lượng chức năng đứng tại hai chốt mềm khác.
Gồm ngõ 54 Lê Quang Đạo và lối vào khu dân cư Đồng Bông, cạnh trường đua F1.
Hiện tất cả các ngõ ngách trong phường đều được rào chắn, người dân ra vào phường chỉ còn ba lối đi trên.
Ông Nguyễn Công Trình, bí thư phường Phú Đô thông tin thêm, địa phương đang đẩy nhanh tốc độ xét nghiệm trên diện rộng.
Để bóc tách f ra khỏi cộng đồng.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết, tính đến mười 8 h tối ngày mười 7 tháng mười một.
Ổ dịch phường Phú Đô từ ngày chín tháng mười một đã tăng lên 233 ca.
Phân bố tại các quận huyện: quận Nam Từ Liêm 203, Thanh Xuân 1, Hoàng Mai 8.
Đống Đa 1, Hà Đông 3, Hai Bà Trưng 3, Gia Lâm 1, Ba Đình 2, Long Biên 1, Bắc Từ Liêm 3.
Hoài Đức 2, Cầu Giấy 3 và Tây Hồ 2.
Phường Phú Đô là khu vực duy nhất tại Hà Nội nâng lên cấp độ dịch 4, màu đỏ, nguy cơ rất cao.
Ổ dịch phường Phú Đô được phát hiện vào ngày bốn đến ngày năm tháng mười một.
Thông qua xét nghiệm những người biểu hiện ho sốt tới trạm y tế phường Phú Đô khai báo giải rác.
Từ nhóm bệnh nhân trên, quận Nam Từ Liêm xét nghiệm diện rộng, gồm người thuộc diện liên quan F.
Và một số đối tượng nguy cơ trên địa bàn phường Phú Đô, người bán hàng ở mặt đường, mặt ngõ, tổng số 1.142 mẫu.
Kết quả phát hiện thêm nhiều f, trong đó có cả trẻ em.
Chính quyền địa phương phong tỏa cứng 14 ngày đối với 1.352 người dân của 288 hộ gia đình.
Thuộc tổ dân phố số 1, số 5 và số 6 tại phường Phú Đô.
Ông Nguyễn Anh Tuấn, trưởng phòng y tế quận Nam Từ Liêm nhận định.
Các nguồn lây bệnh rất nhiều từ các vùng có dịch về địa phương.
Trước diễn biến dịch ở phường Phú Đô, quận đã chỉ đạo phải xét nghiệm hết các cư dân trong khu vực phong tỏa.
Đồng thời mở rộng cho các đối tượng nguy cơ xung quanh bên ngoài.
Tại buổi kiểm tra công tác phòng chống dịch phường Phú Đô chiều ngày 15 tháng 11.
Ông Trần Đức Hoạt, bí thư quận Nam Từ Liêm, đề nghị với khu vực phong tỏa phải kiểm soát thật chặt các rào chắn.
Các khu vực cách ly rõ ràng, tránh trường hợp chặt bên ngoài và lỏng bên trong.
Đồng thời, phối hợp tổ chức lực lượng kiểm soát liên tục trong khu vực phong tỏa.
Đẩy mạnh xét nghiệm ở tần suất cao hơn nữa để dập dứt điểm ổ dịch.
Trước đó, vào chiều ngày 16 tháng 11, ông Chu Ngọc Anh, Chủ tịch UBND tp Hà Nội đã ký ban hành công điện số 23 CD UBND.
Về việc tiếp tục triển khai các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn thành phố trong tình hình mới.
Theo đó, Chủ tịch Ubnd tp Hà Nội nhận định.
Sau khi thành phố nới lỏng giãn cách, xu hướng các ca nhiễm tăng nhanh tại nhiều địa bàn với nhiều ổ dịch phức tạp.
Một số tổ chức đơn vị, cơ sở kinh doanh dịch vụ và người dân có biểu hiện chủ quan, lơ là, mất cảnh giác.
Không chấp hành nghiêm quy định phòng chống dịch bệnh, không thực hiện nghiêm quy định 5K.
Trong khi tỷ lệ tiêm vaccine chưa đạt độ bao phủ theo yêu cầu và người dưới 18 tuổi chưa được tiêm.
Nguy cơ diễn biến dịch bệnh còn phức tạp, khó lường.
Từ đó, lãnh đạo thành phố Hà Nội yêu cầu ban chỉ đạo, sở chỉ huy chống dịch các cấp kiên định thực hiện chiến lược phòng chống dịch.
Giữ vững và phát huy những kết quả đạt được, tuyệt đối không chủ quan, lơ là.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch phù hợp trong tình hình mới, không để xảy ra lây lan trong cộng đồng.
Và tiếp tục thực hiện nghiêm các biện pháp đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Từ ngày 17 tháng 11 năm 2021.
Thành phố Hà Nội điều chỉnh công tác thu dung.
Điều trị các trường hợp nhiễm sars cov hai, cách ly các trường hợp tiếp xúc gần F1 và tăng cường cách ly.
Xét nghiệm đối với người từ các tỉnh, thành phố khác đến về Hà Nội với các kịch bản cao theo mô hình tháp ba tầng.
Theo mô hình này, các cơ sở thu dung điều trị f trên địa bàn phường, thị trấn với phương châm bốn tại chỗ.
Do các quận huyện thị xã thành lập và điều hành theo hướng dẫn chuyên môn của sở y tế.
Hà Nội sẽ thí điểm thực hiện tại Trung tâm Văn hóa, Thể thao phường Thạch Bàn, quận Long Biên.
Với quy mô 150 giường, trường trung học cơ sở Tiền Yên, huyện Hoài Đức, quy mô 300 giường.
Trường mới xây dựng, chưa bàn giao đón học sinh. Phòng khám đa khoa Minh Phú, huyện Sóc Sơn, quy mô 200 giường.
Trung tâm giáo dục nghề nghiệp giáo dục thường xuyên huyện Thanh Trì quy mô 300 giường.
Trường mầm non Lê Thanh A, xã Lê Thanh, huyện Mỹ Đức, quy mô 200 giường.
Hà Nội cũng sẽ huy động các bệnh viện, cơ sở y tế của bộ, ngành trung ương, các trường đại học.
Cao đẳng y dược và các cơ sở y tế tư nhân trên địa bàn để tham gia công tác thu dung điều trị f.
Ra soát các cơ sở thu dung điều trị, huy động nhân lực y tế, bác sĩ, sinh viên, học sinh, y bác sĩ đã nghỉ hưu.
Tham gia công tác phòng chống dịch covid mười chín khi có yêu cầu.
Đáng chú ý, thành phố Hà Nội sẽ điều chỉnh thời gian thực hiện cách ly tập trung các trường hợp F1 xuống còn 14 ngày.
Thí điểm thực hiện cách ly tại nhà, phòng chống dịch covid mười chín cho F1 đối với các trường hợp đủ điều kiện.
Theo quy định của Bộ Y tế và hướng dẫn của Sở Y tế.
Những thông tin về tình hình dịch COVID-19 sẽ luôn được chúng tôi cập nhật liên tục trong các bản tin.
và tin tức thời sự trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.